Thưa quý vị, vào sáng nay hơn 16.000 thí sinh trên cả nước đã chính thức bước vào kỳ thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Đã kiểm tra công tác tổ chức thi tại một số trường học viện Công an Nhân dân.
Điểm bài thi đánh giá năng lực sẽ chiếm trọng số 60% điểm xét tuyển.
Và điểm theo tổ hợp thi của thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông chiếm trọng số 40% điểm xét tuyển.
Năm nay số lượng thí sinh đăng ký dự thi tăng gần gấp đôi.
Điều này đồng nghĩa với tính cạnh tranh cao hơn nhiều và đòi hỏi các trường chuẩn bị kỹ về cơ sở vật chất.
Nhân lực cũng như vấn đề bảo đảm an ninh an toàn, ghi nhận của phóng viên INTV.
Ôn ngày không đủ, tranh thủ ôn đêm, đó là những gì Huy Hoàng thực hiện trong suốt những tháng qua.
vừa trải qua kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Ngay sau đó là kỳ thi tuyển sinh vào các trường công an.
Áp lực cứ thế nhân đôi.
Nhưng với ước mơ được đứng trong hàng ngũ công an nhân dân nên em càng phải cố gắng.
Hôm nay Huy Hoàng đã cùng với hơn 16.000 thí sinh khác trên cả nước.
Chính thức bước vào kỳ thi đánh giá năng lực để xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân hệ chính quy.
Với số lượng thí sinh đăng ký dự thi tăng gần gấp đôi so với năm trước.
Điều này cũng đặt ra áp lực cho các điểm thi trong việc đảm bảo an ninh, an toàn, đảm bảo tính công bằng cho thí sinh.
Nhà trường đã chủ động có các bước bảo vệ như bảo vệ ba vòng.
Thứ nhất là tại khu vực cổng và các khu vực thi thì đã có một chốt bảo vệ.
Thứ hai là tại chân các tòa nhà thì đã kiểm tra phòng ngừa.
Và đặc biệt là khu vực thứ ba đó chính là trên phòng thi.
Thì cán bộ coi thi sẽ chủ động trong việc phòng ngừa, hướng dẫn và kiểm tra các tình huống thí sinh có thể chủ động gian lận thi cử này.
Chúng tôi đã tập huấn cho các hội đồng thi.
Và các hội đồng thi sẽ có trách nhiệm tập huấn kỹ lưỡng những nội dung này cho cán bộ coi thi.
Để làm sao có thể cái kỳ thi diễn ra một cách an toàn.
Đồng thời cũng huy động tất cả các lực lượng công an của bộ.
Cũng như là công an địa phương.
Để làm sao đấy đảm bảo an ninh an toàn cao nhất cho kỳ thi diễn ra theo đúng cái kế hoạch đề ra.
Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Cũng đã kiểm tra công tác tổ chức thi tại một số trường, học viện Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đánh giá cao nỗ lực và sự phối hợp của các trường Công an Nhân dân.
Nhằm tổ chức kỳ thi an toàn, đúng quy chế.
Năm nay mọi công tác tổ chức kỳ thi nhìn chung diễn ra thuận lợi.
Do các nhà trường đều đã có kinh nghiệm tổ chức kỳ thi từ năm 2000.
Các quy trình, công đoạn trong kỳ thi đều diễn ra đúng kế hoạch.
Chưa xuất hiện các tình huống đột xuất bất ngờ.
Mong rằng các đồng chí tổ chức một cái kỳ thi làm sao thật tốt.
Làm sao mà có kết quả mà đạt yêu cầu mà không để xảy ra một vấn đề gì.
Mà nếu bây giờ Bộ Công an mà đi đầu gương mẫu.
Mà để xảy ra những khiếm khuyết thì rất phức tạp.
Nên là mong các đồng chí rằng là trong cái thành công thì không sao tránh khỏi những cái tồn tại.
Nhưng mà cái tồn tại chúng ta phát hiện sớm và khắc phục ngay.
Và chúng ta có giải pháp và chúng ta phát ngôn làm sao là có liều lượng.
Đến bây giờ thì chưa có gì, đúng không?
Nhưng mà nếu có và cũng không mong là nó có.
Mà nếu có thì phải giải quyết thật tốt.
Là đúng tiến độ, đúng kịp thời và có cái gọi là giải pháp phù hợp.
Với bài thi đánh giá năng lực.
Bộ Công an, thí sinh đăng ký và chọn một trong hai mã bài CA1 hoặc CA2 tùy theo thế mạnh của mình.
Trong đó CA1 mã bài thi với phần trắc nghiệm gồm kiến thức khoa học tự nhiên.
Khoa học xã hội và ngôn ngữ Anh. Phần tự luận là toán.
Ca2 là mã bài thi với phần trắc nghiệm gồm kiến thức khoa học tự nhiên.
Khoa học xã hội và ngôn ngữ Anh, phần tự luận là ngữ văn.
Kết thúc bài thi, đa số thí sinh đánh giá đề thi nằm trong chương trình kiến thức trung học phổ thông.
Trong đó chủ yếu là lớp 12.
Có tính phân hóa đồng đều từ cấp độ nhận biết đến cấp độ vận dụng cao. Em nghĩ đề này rất là khó ấy, tại vì nói chung phải phân hóa học sinh mà nên là và tỷ lệ chọi khá là cao nên là để khó để loại nhiều học sinh nữa. Kỳ thi chọn các em học thí sinh vừa tốt nghiệp trung học phổ thông, các em với rất nhiều hoài bão, ước mơ, với rất nhiều cái khát vọng và các em cũng rất nhiều em là chúng tôi thí sinh vào đây là rất nhiều em học các trường chuyên, lớp chọn.
Quốc gia. Cho nên chúng tôi đánh giá đây là một kỳ thi để tuyển chọn học viên, các em học viên xuất sắc.
Vào ngành công an và vào Học viện An ninh Nhân dân để đào tạo.
Có ước mơ, có nỗ lực, hy vọng những thí sinh như Huy Hoàng sẽ đạt được kết quả tốt.
Được đứng trong hàng ngũ công an để phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Tiếp tục với những thông tin khác, thưa quý vị, vào chiều nay thanh tra Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Và phương hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, Thanh tra Bộ Công an đã chủ động linh hoạt sáng tạo.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả, chất lượng các mặt công tác thanh tra.
Trong đó đã triển khai có hiệu quả 15 cuộc thanh tra hành chính.
Chuyên ngành và phòng chống tham nhũng tiêu cực theo kế hoạch.
Tổ chức tiếp công dân định kỳ, giải quyết 82 vụ khiếu nại, tố cáo và kiến nghị phản ánh.
Thuộc thẩm quyền Bộ trưởng và do lãnh đạo bộ giao.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Thời gian tới, thanh tra Bộ cần tiếp tục làm tốt công tác thanh tra.
Chú trọng chức năng kiểm tra hướng dẫn.
Trong đó với thanh tra hành chính, kế hoạch và nhiệm vụ phát sinh.
Phải hết sức cân đối với nhiệm vụ thường xuyên theo kế hoạch.
Về thanh tra chuyên đề, cần chú ý chuẩn bị thật tốt, mở rộng hành lang pháp lý.
Về công tác thanh tra đột xuất, chủ trương rất đúng nhưng cần chú ý phương pháp.
Cách làm, tập trung vào những nhiệm vụ nóng, bức xúc.
Trong 6 tháng cuối năm, lực lượng thanh tra Bộ Công an phải linh hoạt sáng tạo.
Đổi mới và tiếp tục nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ và pháp luật.
Đấu tranh quyết liệt với các đường dây ổ nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Khởi tố 38 vụ án, vượt 73% chỉ tiêu năm 2023 với gần
Đây là con số được đưa ra tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023 của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội. Tham dự hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lương Tam.
đổi mới và tiếp tục nâng cao trình độ chính trị nghiệp vụ và pháp luật
Trong 6 tháng đầu năm 2023. Cụ thể, đã tăng cường công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh mạng.
Tham mưu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ban hành Nghị định số 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chỉ thị số 16 về tăng cường phòng ngừa, đấu tranh tội phạm, vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ kiểm tra đánh giá an ninh, an toàn hệ thống mạng.
Phục vụ hiệu quả triển khai đề án 06 và chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa tội phạm trên môi trường mạng, nhận diện phản bác các luận điệu.
Thông tin xấu độc, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị phủ xanh thông tin trên mạng.
Đồng thời bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn quá trình chuyển đổi số, quyền lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác cảnh vệ 6 tháng đầu năm.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. 6 tháng đầu năm.
Năm 2023, mặc dù tình hình thế giới, khu vực và trong nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ.
Song dưới sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan đơn vị liên quan.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng, các khu vực trọng yếu và các đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về công tác cảnh vệ.
Tham mưu hoàn thiện pháp luật về cảnh vệ, chủ động triển khai theo chương trình, kế hoạch và lộ trình thực hiện đề án số 04 của Bộ Công an.
Về xây dựng lực lượng cảnh vệ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tập trung công tác đào tạo, bồi dưỡng và huấn luyện nhằm xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao danh hiệu cờ thi đua Chính phủ.
Cho phòng bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho ba đồng chí lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023 của Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương và đánh giá cao những kết quả công tác đã đạt được của Viện Khoa học và Công nghệ.
Trong các mặt công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng tình với những nhiệm vụ, giải pháp trong 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Đảng ủy, lãnh đạo viện tập trung đảm bảo hậu cần.
Kỹ thuật, tăng cường nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ yêu cầu công tác, chiến đấu, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tiếp tục sắp xếp, kiện toàn tổ chức bộ máy.
Bên cạnh đó, nâng cao hiệu quả công tác tham mưu, đẩy nhanh tiến độ các nhiệm vụ, dự án, đề tài nghiên cứu khoa học, khẩn trương hoàn thành xây dựng thông tư quy định.
Về quản lý hoạt động nghiên cứu, thiết kế, chế tạo tài liệu bảo an cho công an nhân dân.
Tham mưu ban hành chương trình hành động của Bộ Công an thực hiện nghị quyết số 36 NQTVK của Bộ Chính trị về phát triển và ứng dụng công nghệ sinh học.
Phục vụ phát triển bền vững đất nước trong tình hình mới. Để tổ chức thực hiện trong toàn lực lượng, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ sinh trắc học trong công tác công an.
Phục vụ triển khai đề án 06 và xây dựng cơ sở dữ liệu lớn của Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, hội đàm với Đại tướng Roy Khafairot, Phó Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất trong thời gian tới sẽ tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, thắt chặt hợp tác trong công tác phòng chống tội phạm.
Phát biểu tại hội đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ, Việt Nam và Thái Lan thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2000.
Trở thành hai nước đầu tiên trong khối ASEAN thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Từ đó tới nay, quan hệ hai nước không ngừng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên đã thẳng thắn trao đổi nhiều nội dung quan trọng về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Chia sẻ những thách thức đang đặt ra như phòng chống khủng bố và tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia.
Trao đổi thông tin tội phạm qua kênh Interpol, tội phạm mua bán người, xuất nhập cảnh và cư trú trái phép.
Qua đó tạo cơ chế cho các lực lượng chức năng của hai bên thiết lập mối quan hệ hợp tác song phương trong từng lĩnh vực.
Đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Thời gian tới, hai bên sẽ tăng cường trao đổi thông tin về tình hình tội phạm, phương thức thủ đoạn phạm tội.
và các nguy cơ đe dọa an ninh trật tự của mỗi nước hoặc khu vực ASEAN.
Nhất là tội phạm kinh tế, hình sự, ma túy và tội phạm mua bán người.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện bản ghi nhớ.
Giữa chính phủ hai nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và chính phủ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Về hợp tác phòng chống mua bán người.
Tại hội nghị, hai bên đã đánh giá thực trạng tình hình mua bán người tại Việt Nam và Vương quốc Anh.
Đánh giá việc triển khai bản ghi nhớ, từ đó thảo luận phương hướng hợp tác phòng chống mua bán người giữa hai nước trong thời gian tới.
Hai bên khẳng định tiếp tục phối hợp với nhau và cùng các nước trong khu vực phòng ngừa, trấn áp và trừng trị tội phạm mua bán người.
Và đưa người di cư trái phép trên cơ sở tôn trọng pháp luật hiện hành của mỗi nước và luật pháp quốc tế.
Tập trung vào việc ngăn chặn từ sớm từ xa nguy cơ mua bán người.
Triển khai các biện pháp phòng ngừa ngay tại biên giới và tăng cường phối hợp thực thi pháp luật.
Đẩy mạnh hợp tác song phương để ngăn chặn nhập cư bất hợp pháp.
Thúc đẩy hồi hương các trường hợp nhập cảnh trái phép, tạo cơ hội cho di cư hợp pháp, góp phần ngăn ngừa tình trạng mua bán người.
Thưa quý vị, trong những năm vừa qua thực hiện chủ trương chung của Đảng và Nhà nước.
Bộ Công an luôn tập trung hướng tới công tác an.
Sinh xã hội, chăm lo nâng cao chất lượng cuộc sống của người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn cả nước.
Với tinh thần ấy, Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động báo cáo tham mưu đề xuất Bộ Công an.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thực hiện chương trình an sinh xã hội, hỗ trợ xây dựng nhà ở cho các hộ nghèo.
Tại 27 xã biên giới của 6 huyện trên địa bàn.
Theo lộ trình, Công an tỉnh Nghệ An sẽ hoàn thiện bàn giao 1.000 căn nhà giai đoạn 1 trước ngày 30 tháng 5 năm 2025.
Năm 2023. Tuy nhiên, sau gần 2 tháng quyết tâm triển khai thực hiện.
Đã có gần 2.000 căn nhà được xây dựng, vượt tiến độ đề ra.
Giấc mơ an cư lạc nghiệp được hiện thực hóa đã tiếp thêm sức mạnh và nghị lực.
Cho các hộ nghèo miền núi vươn lên trong cuộc sống, đồng hành cùng lực lượng chức năng.
Giữ bình yên vùng biên giới.
Với đặc thù vùng núi, địa hình hiểm trở, xe tải không thể đi sâu vào bản.
Có nơi đường vào bản phải đi thuyền qua sông đã gây nhiều khó khăn.
Cho công tác vận chuyển vật liệu xây dựng. Nhưng lực lượng công an các xã biên giới.
Tỉnh Nghệ An đã cùng đoàn thể, nhân dân địa phương góp công, góp sức.
Không quản ngại ngày đêm, với phương châm nhanh một giờ, bà con có nhà sớm một giờ.
Quá trình hỗ trợ dân làm nhà lắp ghép do Bộ Công an hỗ trợ thì chính quyền địa phương.
Cũng như quần chúng nhân dân về lực lượng anh vũ trang đấu tranh.
Địa bàn là gặp những khó khăn vì có hai bản Phi Oi, Phiêng Luông là.
Phải đi qua đò, qua sông, qua cửa lòng hồ đập thủy điện Bản Vẽ.
Dù có khó khăn, tôi cũng quyết tâm để thực hiện được cái nhiệm vụ này.
Làm như thế nào được có cái nhà ở an sinh cho người dân một cách tốt nhất.
Với mức hỗ trợ xây mới là 50 triệu đồng một nhà, các hộ nghèo có thể lựa chọn.
Phương án nhà ở lắp ghép theo mẫu của Bộ Công an hoặc nhà ở thông dụng.
Tại địa phương để phù hợp với hoàn cảnh cụ thể. Mục tiêu của chương trình.
Là triển khai phải hợp lòng dân, không chạy theo thành tích.
Đảm bảo chất lượng của nhà ở hỗ trợ theo tiêu chí ba cứng: nền móng cứng.
Khung, tường cứng, mái cứng và tuổi thọ cao.
Huy động lực lượng cán bộ chiến sĩ công an huyện xuống để thứ nhất là.
Tháo dỡ nhà cho dân, đồng thời là sau đó trực tiếp cùng nhân dân làm móng.
Và lắp ghép nhà cho người dân. Hiện nay cái nhà lắp ghép của Bộ Công an.
Tỉnh thì báo cáo là nó là dùng bằng tôn xốp chống nóng và chống gió.
Được dùng bằng khung sắt thép rất vững chắc. Khi kiện hai nhà xong.
Thì nó một phần sẽ giúp cho hộ người dân là chống được cái lạnh của miền núi.
Và cũng nóng trên vùng dân tộc thiểu số.
Việc thi công diễn ra trong thời tiết đầu hè, thường xuyên có mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Các nhà tình nghĩa nằm ở vị trí rải rác, cách xa nhau, gây nhiều khó khăn cho vận chuyển vật tư.
Lắp ghép nhà. Xác định đây là một thách thức không nhỏ, một quyết.

Cùng với việc thành lập ban chỉ đạo xuống tận các xã, các bản để triển khai với tinh thần nhanh chóng, khẩn trương.
Công an tỉnh Nghệ An cũng đã thành lập nhiều đoàn công tác để kiểm tra tiến độ, chất lượng.
Chỉ đạo việc triển khai xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Công an tỉnh cũng là cái đơn vị đầu tiên đăng ký trong toàn tỉnh và cũng là đơn vị đầu tiên triển khai tất cả các cái nội dung để bàn giao cho dân.
Với cái mục tiêu là người dân có nhà sớm nhất có thể để an cư lạc nghiệp, thể hiện được một cái tình nghĩa của chiến sĩ lực lượng công an.
Đâu cần thì công an có và nơi nào khó thì có công an.
Đây là căn nhà cũ của gia đình anh Lữ Anh Tuấn ở xã Hạnh Dịch.
Huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Nhà rột nát đã lâu nhưng chưa sửa được bởi anh không có việc làm ổn định.
Vợ ở nhà trông hai con, một bé lại mắc bệnh hiểm nghèo, khiến cuộc sống chồng chất khó khăn.
Nhận được căn nhà mới khang trang kiên cố, gia đình anh vui mừng khôn xiết.
Em cảm ơn nhà nước, Bộ Công an, chứ em cảm xúc của em nói chung là em rất vui, em rất mừng.
Có với lại gặp phải cái mùa nắng nóng này, có cái nhà nó cũng mát hơn nhà em.
Trước thì thấp với lại cũng rụt là nắng nóng lắm.
Giờ ở nhà mới đây nó cũng mát.
Niềm vui của gia đình anh Lữ Anh Tuấn cũng là niềm vui chung của bao hộ nghèo nơi biên giới Nghệ An.
Kết quả này chứng tỏ chủ trương, quyết sách hỗ trợ xây dựng nhà ở cho người nghèo là hợp lòng dân.
Nhận được sự đồng thuận cao của nhân dân, sự vào cuộc tích cực của các đơn vị địa phương.
Đối với một xã nghèo như xã Tiên Phong thì các cái chương trình như là xây dựng nhà lắp ghép rất là phù hợp.
Với cái giai đoạn hiện nay, bởi vì là những cái hộ nó đã quá đặc biệt khó khăn.
Không có cái điều kiện để xây dựng nhà thì có những cái trường như thế này.
Thì đã góp phần tích cực vào cái vấn đề xóa đói giảm nghèo.
Đặc biệt là giúp đỡ các hộ yếu thế, đặc biệt khó khăn trên địa bàn xã.
Không chỉ nỗ lực vượt tiến độ trong xây dựng nhà cho người nghèo.
Song song với đó, Công an tỉnh Nghệ An đã trao tặng nhiều phần quà như vốn, xe đạp, bò giống.
Để người nghèo vươn lên trong cuộc sống.
Tiếp tục đồng hành với lực lượng công an trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giữ vững phên dậu nơi miền Tây Nghệ An.
Những năm qua, song song với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị là đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của người dân.
Thì lực lượng công an Nghệ An từ tỉnh đến cơ sở đã đặc biệt quan tâm.
Và thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội.
Thời gian tới thì toàn lực lượng công an Nghệ An sẽ tiếp tục chủ động.
Phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền các cấp và các đơn vị liên quan.
Để tham mưu triển khai xây dựng với mục tiêu là phấn đấu hoàn thành 2.820 căn nhà này.
Mỗi ngôi nhà nghĩa tình được dựng lên là một cột mốc vững chãi nơi phên dậu Tổ quốc.
Để mỗi người dân yên tâm, an cư lạc nghiệp. Để bao em thơ vui bước tới trường.

để tham mưu triển khai xây dựng với mục tiêu là phấn đấu hoàn thành hai tám trăm hai mươi căn nhà này